Tác giả Hồ Ngọc Thắng từ Cộng hòa Liên bang Đức đã gửi đến báo Nhân dân bài viết cho thấy.
Những ý kiến phản đối việc kỷ luật đối với ông Chu Hảo là bất thường, vô lý, có tính chất vu cáo.
Báo Nhân dân giới thiệu với bạn đọc toàn bộ bài viết này trong mục bình luận phê phán đăng tải trên trang 5 và trang 8.
10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10 về Tam Nông, nhiều thành tiệu, lắm thách thức.
Là bài viết đăng tải trên báo Tiền Phong số ra ngày hôm nay.
Bài viết cung cấp nhiều thông tin, dẫn chứng, bình luận.
Và góc nhìn tổng hợp đối với vấn đề tam nông của nước ta sau 10 năm thực hiện nghị quyết Trung ương 7 khóa 10.
Về nông nghiệp, nông thôn, nông dân.
Đặc biệt, vấn đề tam nông nằm dưới sự tác động của các hiệp định thương mại tự do.
10 năm thực hiện nghị quyết về tam nông, GDP nông nghiệp tăng 2,66% một năm, giảm hộ nghèo nông thôn 1,5% một năm.
Thị trường nông sản của nước ta đã có những bước phát triển mới.
Nông sản Việt Nam đã có mặt trên 180 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có những thị trường lớn như Trung Quốc, Nhật Bản, Mỹ, EU.
Xuất khẩu nông sản Việt Nam đứng thứ hai Đông Nam Á và thứ 15 trên thế giới.
Chung quanh ảnh hưởng của cơn bão số 9, nhìn lại thành phố Hồ Chí Minh sau trận ngập lịch sử ngày 25 và 26 tháng 11.
Quy hoạch thoát nước lỗi thời và thiếu hồ điều tiết, hay thành phố Hồ Chí Minh chưa có kịch bản ứng phó với lượng mưa 400 mm.
Là nội dung được đăng tải trên nhiều báo số ra ngày hôm nay.
Nhiều chuyên gia về ứng phó biến đổi khí hậu cho rằng.
Với lượng mưa lên đến trên 300 mm vào ngày 25 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh thì khó có hệ thống cống thoát nước nào chịu nổi.
Huống hồ, hệ thống cống thoát nước của thành phố vẫn chưa hoàn chỉnh so với quy hoạch đến năm 2030.
Quy hoạch tổng thể hệ thống thoát nước tp Hcm đến năm 2020.
Khu vực trung tâm cần có 6.000 km cống các loại, nhưng hiện nay mới chỉ đạt hơn 70%, khoảng 4.000 km.
Hoàn lưu bão số 9 vẫn còn tiếp tục gây nguy hiểm.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Yêu cầu các bộ ngành, địa phương tiếp tục thực hiện nghiêm túc các công điện của Thủ tướng Chính phủ.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai tập trung công tác ứng phó với mưa lũ sau bão.
Chung quanh vụ việc giáo viên phạt học sinh bằng 231 cái tát tại Quảng Bình gây bức xúc dư luận những ngày qua.
Cái tát là quá tàn nhẫn, nhưng còn học sinh, các em cần được học những kỹ năng gì để không bị bạo hành trong trường học?
Báo Tuổi Trẻ đặt vấn đề vụ 231 cái tát, hãy dạy trẻ tư duy phản biện.
Với câu hỏi, nếu là một trong 23 học sinh bị cô giáo bắt phải tát 10 cái thật đau, em sẽ làm gì?
Thì 15 học sinh cho biết sẽ không làm như vậy.
Nhưng với việc bị ép thì sao? Câu trả lời của các em khá giống nhau.
Nếu vẫn bị ép phải tát bạn thì sẽ tìm cách ra ngoài và tìm thầy hoặc cô hiệu trưởng.
Trên 30 em còn lại trả lời sẽ phải tát bạn vì cô giáo yêu cầu thì cứ làm thôi.
Theo một số chuyên gia giáo dục, nguyên nhân sâu xa của sự việc 231 cái tát là tất cả học sinh.
Không dám phản ứng chính là hậu quả của thói quen giáo dục một chiều.
Ngay từ nhỏ, học sinh đã được yêu cầu nghe theo, làm theo lời giáo viên mà không được phép có ý kiến.
Giáo dục đã chưa tạo cơ chế lắng nghe một chiều khiến cho các em hành xử như vậy.
Cũng về vấn đề này, báo Thanh Niên đăng tải bài viết Cái tát vào bệnh thành tích.
Bệnh thành tích trong giáo dục đào tạo là một trong những nguyên nhân khiến một cô giáo ở Quảng Bình.
Phạt học sinh bằng 231 cái tát, gây xôn xao dư luận vừa qua.
Phong trào 20.
Nói không với tiêu cực trong thi cử và bệnh thành tích trong giáo dục.
Được phát động và thực hiện hơn 10 năm có vẻ không giúp căn bệnh này giảm đi mà càng trầm kha hơn.
Giáo viên cho biết bị áp lực chỉ tiêu thi đua.
Nỗi sợ thi giáo viên giỏi, áp lực học sinh giỏi là những cuộc thi dẫn tới bệnh thành tích nặng nề nhất.
Trong giáo dục đào tạo hiện nay, khiến nhiều giáo viên sợ hãi và học sinh chính là những người chịu hậu quả nặng nề nhất.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý khán giả trong những chương trình tiếp theo.